Trong ngày 31 tháng 8, ông Nguyễn Trung Dũng, Bí thư Đảng ủy phường Vinh Tân, thành phố Vinh cho biết.
Trên địa bàn phường vừa xảy ra hai vụ việc tung tin bịa đặt về tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Trường hợp mới nhất là anh Trần Văn Đê bị công an tp Vinh triệu tập vì lý do thông tin bịa đặt.
Lên mạng xã hội với nội dung: "Dở rồi, khối trưởng đi từng nhà phát phiếu đi chợ, giờ khối trưởng F0.
Thế là cả khối F1 rồi. Ông Dũng khẳng định thông tin này là bịa đặt, gây hoang mang dư luận.
Nên công an tp Vinh đã gửi giấy triệu tập lần thứ nhất vào ngày hôm qua.
Tuy nhiên anh Đê trú tại khối Quang Trung vẫn chưa lên công an làm việc.
Chúng tôi đã xuống tuyên truyền, trấn an người dân và yêu cầu xử lý nghiêm những trường hợp đăng thông tin thất thiệt trên.
cũng trong ngày ba mươi một tháng tám công an thành phố vinh làm việc với chị lữ thị hát sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
1995, trú tại xã Châu Hạnh, huyện Quỳ Châu, Nghệ An, đang tạm trú tại phường Vinh Tân.
Vì đăng tải thông tin sai sự thật về dịch bệnh covid mười chín.
Ngày 29 tháng 8, chị Lữ Thị Hát đăng tải trên trang cá nhân với nội dung.
Công ty Mtech đã có F0, công ty giấu mấy hôm.
Quá trình xác minh, chị Lữ Thị Hát là công nhân của công ty Mtech Việt Nam, đóng trên địa bàn phường Vinh Tân.
Doanh nghiệp này có hơn 2 công nhân, đến nay chưa ghi nhận trường hợp nào mắc covid mười chín.
Hoạt động của doanh nghiệp này vẫn diễn ra bình thường.
về nội dung của chị Hát đăng tải đã khiến nhiều người lo lắng.
Tại cơ quan điều tra, chị Hát thừa nhận thông tin mình đăng tải là không đúng sự thật.
Công an đã hoàn thiện hồ sơ, tham mưu cơ quan chức năng ra quyết định xử phạt hành chính chị Lữ Thị Hát.
Với mức phạt từ 5 đến 10 triệu đồng.